Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Ninh, xã Thạnh Thới Thuận, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Ngoài ra, công an huyện Mỹ Xuyên của tỉnh Sóc Trăng.
Còn ra quyết định truy nã số 05 ngày 20 tháng 1 năm 2000.
Đối với đối tượng Lý Quốc Thanh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại số 28/139 Hoàng Diệu, khóm 10, phường 1, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Về tội cướp giật tài sản.
Cũng phạm tội cướp giật tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 17.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Lý Hoài Nam, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Chợ Cũ, thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý.
sẽ được gửi đến cơ quan công an
Mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.